Ngày 4 tháng 5, Bệnh viện Bạch Mai đã chính thức khám chữa bệnh trở lại sau thời gian cách ly vì dịch COVID-19.
Tuy nhiên, trong thời gian này, bệnh viện sẽ chỉ tiếp nhận những đối tượng bệnh nhân theo quy định.
Các hoạt động phòng chống dịch được triển khai chặt chẽ tại đây.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay từ cổng bệnh viện, giao thông đã được phân luồng để tránh xung đột.
Tất cả những người vào viện đều được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay và 100% phải đeo khẩu trang.
Trong giai đoạn từ nay đến ngày 15 tháng 5, bệnh viện sẽ tiếp nhận khám những bệnh nhân có bảo hiểm y tế.
Nằm trong chương trình quản lý bệnh mãn tính của bệnh viện, bệnh nhân chuyển tuyến có giấy hẹn khám lại.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch, tất cả các cửa chính của bệnh viện đều có hệ thống tầm nhiệt.
Máy sát khuẩn tự động, bệnh nhân đến khám đều phải khai báo y tế.
Đi theo một chiều dưới sự hướng dẫn của nhân viên y tế.
Các ghế chờ cũng phải bảo đảm cự ly theo đúng quy định giãn cách.
Bố trí rất là chu đáo, đón tiếp và chu đáo và trình tự là từ ngoài cổng vào, tôi rất yên tâm, tôi không nghĩ rằng nó lại chặt chẽ.
Tất cả các khoa đều có một cái buồng gọi là buồng đệm để cách ly tất cả bệnh nhân.
Khi bắt đầu vào viện thì được chăm sóc tại phòng đó.
Và sau khi bệnh nhân không có triệu chứng, theo dõi ổn định.
Thì chúng tôi mới chuyển sang các phòng bình thường.
Trong phòng đông người chúng tôi đặt cái máy gọi là khử virus.
Rồi chúng tôi đã lắp 6 giường có áp lực âm.
Tất cả các bệnh nhân mà nghi ngờ.
Thì đều được làm cái test để loại trừ là có bị dương tính với Covid hay không.
Hàng trăm cây nước đã được lắp đặt tại bệnh viện để cung cấp nước sôi miễn phí cho người bệnh.
Trong thời gian tới, Bệnh viện Bạch Mai vẫn sẽ cố gắng duy trì chăm sóc toàn diện.
Chỉ có nhân viên y tế và bệnh nhân trong phòng bệnh để tránh lây nhiễm chéo.
Mỗi bệnh nhân chỉ có một người nhà đi cùng để trao đổi khi cần thiết.
Nhưng không được vào trong phòng bệnh.
Đây là vấn đề đòi hỏi hết sức là khó khăn.
Bởi vì chúng tôi cần phải tái cơ cấu lại toàn bộ vấn đề nhân sự cũng như tổ chức phân luồng.
Để làm sao cho cái số lượng bệnh nhân không quá tải để đảm bảo với số lượng nhân viên y tế hiện nay.
Chăm sóc toàn diện cho người bệnh.
Dự kiến giai đoạn sau ngày 15 tháng 5, nếu tình hình dịch bệnh COVID-19 không có diễn biến phức tạp.
Ngoài các đối tượng người bệnh nêu trên, bệnh viện sẽ tiếp nhận thêm người bệnh cấp cứu tại cộng đồng.
Tiếp nhận người bệnh do các cơ sở khám chữa bệnh khác chuyển tuyến đến.
Khôi phục một phần mổ phiên và.
Chỉ tiếp nhận 30% số giường bệnh.